Phát huy vai trò cầu nối của tỉnh Lào Cai trên tuyến hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Và góp phần thúc đẩy hoạt động giao lưu kinh tế xã hội giữa tỉnh Lào Cai Việt Nam và Vân Nam Trung Quốc.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng Bộ Công Thương tổ chức khai mạc Hội trợ Kinh tế Thương mại Biên giới Việt Trung năm hai nghìn.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 nên lễ khai mạc hội chợ năm nay được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Với gần 200 đại biểu phía Việt Nam tham dự.
Tại Lào Cai, hội chợ có 28 gian hàng của các hợp tác xã, các nhà cung ứng trên địa bàn tỉnh Lào Cai và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Trưng bày giới thiệu sản phẩm có thế mạnh xuất khẩu của Việt Nam.
Hội chợ cũng diễn ra các hoạt động như hội nghị kết nối giao thương giữa nhà cung cấp với nhà xuất khẩu và các tổ chức xúc tiến thương mại.
Hội nghị giới thiệu cơ chế chính sách đầu tư và ký kết các hợp đồng thương mại giữa các doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp Trung Quốc theo hình thức trực tuyến.